Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ do Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng dẫn đầu.
Đã đến kiểm tra Tổng công ty Đường sắt Việt Nam. Đây là cơ quan thứ 31 mà tổ công tác đến kiểm tra.
Và là đơn vị thứ 6 được kiểm tra về việc thực hiện các giải pháp có liên quan đến bảo đảm mục tiêu tăng trưởng GDP năm 2000.
Từ đầu năm 2016 tới ngày 10 tháng 8, Chính phủ, Thủ tướng đã giao Tổng công ty 57 nhiệm vụ.
Trong đó đã hoàn thành 56 nhiệm vụ, còn một nhiệm vụ quá hạn chưa hoàn thành.
Thông qua tổ công tác, Thủ tướng yêu cầu Tổng công ty báo cáo các giải pháp tăng sản lượng.
Doanh thu vận tải để góp phần vào mục tiêu tăng trưởng chung của khu vực dịch vụ năm 2017 là bảy.
Và khách du lịch tăng trên 30%. Đồng thời làm rõ 6 vấn đề được cả nước quan tâm.
Với yêu cầu cần thực sự đổi mới, thay đổi căn bản ngành vận tải này.
thủ tướng yêu cầu tổng công ty cần tính toán để nâng sức cạnh tranh

tổng công ty cần tính toán để nâng sức cạnh tranh và nhắc nhở vấn đề an toàn đường sắt
Chất lượng lao động, ý thức trách nhiệm của người lao động.
Cụ thể như tai nạn tại ga Yên Viên, Hà Nội và sự cố điều hành hai đoàn tàu vào cùng một đường.
Ở ga Suối Vận, Bình Thuận, tuy không gây thiệt hại lớn nhưng cho thấy ý thức.
Trách nhiệm của cán bộ, người lao động còn hạn chế.
Cùng với việc kêu gọi các nhà đầu tư tham gia khai thác, triển khai xã hội hóa các dịch vụ hạ tầng.
Cũng cần phải quan tâm đẩy mạnh khai thác hạ tầng hiện có.
Trong điều kiện khó khăn về vốn đầu tư, cần có giải pháp duy trì an toàn.
Tập trung khai thác tối đa năng lực trên từng tuyến cụ thể.